Trong bối cảnh dịch COVID-19 ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều loại mặt hàng thì việc bảo đảm nguồn cung lương thực thực phẩm, trong đó có mặt hàng thịt lợn là rất quan trọng.
Tuy nhiên, hiện trên thị trường, giá thịt lợn hơi vẫn đang ở mức cao trên 80 đồng một kg. Với mức giá như thế này thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến người tiêu dùng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các địa phương đã tích cực triển khai công tác tái đàn để đảm bảo nguồn cung trong nước.
Tại hội nghị về thúc đẩy sản xuất trong điều kiện dịch bệnh COVID-19, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã yêu cầu các doanh nghiệp chăn nuôi lớn điều chỉnh giá mặt hàng lợn hơi xuống mức 70.000 đồng một kg và tương lai có thể giảm xuống từ 60 đến 65.000 đồng một kg.
Yêu cầu các cái doanh nghiệp dẫn dắt 17 doanh nghiệp lớn chiếm một cái tỷ trọng rất lớn là chúng ta phải đưa giá về xung quanh 70.000.
Lý do là thế này này, hiện nay là cái giá thành sản xuất thì chúng ta biết rồi, chỉ khoảng độ xung quanh.
Độ 40 45, đúng không ạ? Thế thì chúng ta đưa ở cái tỷ lệ đó là phù hợp để bảo vệ cho thị trường phát triển bền vững.
Chứ nếu như mà giá nó cao quá thì hàng hóa ở nơi khác nó vào, đúng không ạ? Thì sau này tự ta đánh mất thị trường ở chính chúng ta.
Đối với CP cũng đồng hành, cũng cùng tham gia chuỗi sản xuất chăn nuôi heo thì cũng có nhiều doanh nghiệp khác cũng đang cùng sản xuất.
Nếu như cái lợi thế đó mà đến lúc mà CP mà bị thiệt hại nhiều thì cái cơ hội mà để giữ lại các cái chuồng, những cái đối tác mà làm mà.
Mà liên kết là làm chuồng trại với CP thì CP cũng mất đi những cái lợi thế.
Có thể nói nguồn cung thịt lợn đã dồi dào trở lại, vấn đề là do khâu lưu thông nên giá thịt lợn vẫn chưa hạ nhiệt.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo các cơ quan chức năng bằng mọi cách phải đưa giá thịt lợn về dưới 60.000 đồng một kg.
Và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn lại tiếp tục một lần nữa đưa ra các biện pháp để bình ổn thị trường thịt lợn.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đã chỉ đạo từ cuối năm 2019 là khi mà thiếu hụt thịt lợn, để đảm bảo cái lợi ích giữa người chăn nuôi, người phân phối và người tiêu dùng thì đồng ý cho nhập khẩu thịt lợn.
Thế thì đến 15 tháng 3 năm 2020, chúng ta đã nhập 26,5 nghìn tấn thịt lợn, tăng 205% so với cùng kỳ 2019.
Thế và sắp tới đây.
Thì chúng ta có thể tăng cường một bước nữa nhập khẩu thịt lợn ở các thị trường như Đức, Brazil, Mỹ và đặc biệt là với tập đoàn Minato của Nga.
Với nguồn cung trong nước bị thiếu hụt 20% do dịch tả lợn châu Phi, thì việc nhập khẩu thịt lợn đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước sẽ là một trong những giải pháp để hạ nhiệt giá lợn hiện nay.
Tuy nhiên, nhiều bài học thực tế đã cho thấy, mở cửa thị trường thì dễ, nhưng đến khi nguồn cung trong nước đảm bảo nhu cầu tiêu dùng thì sẽ dẫn.
Đến việc nông sản của chúng ta phải cạnh tranh khốc liệt trên chính sân nhà của mình.